Thưa quý vị, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh hiện đang điều tra làm rõ vụ việc ô tô lao vào quán nhậu.
Trên đường Phạm Thế Hiển thuộc phường 7 khiến cho ba người bị thương vào khuya ngày 18 tháng 2.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 18 tháng 2, xe ô tô biển số 51H97711 lưu thông trên đường Phạm Thế Hiển.
Theo hướng đi cầu Bà Tàng, quận 8, tp hcm.
Khi đến đoạn qua địa bàn phường 7 quận 8 thì bất ngờ lao lên vỉa hè.
Tông thẳng vào nhiều bàn nhậu, cuốn ba người khách vào gầm rồi kéo lê một đoạn.
Sau khi tông vào một cây xanh kẹp vào cột điện, chiếc xe mới dừng lại.
Tai nạn khiến ba người, gồm hai người đàn ông và một phụ nữ bị thương nặng.
Trong đó có một người bất tỉnh, một người bị co giật mạnh.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Tại hiện trường nhiều bàn ghế đồ đạc bị hất văng khắp đường.
Tài xế xe ô tô có dấu hiệu say xỉn, được người dân yêu cầu ngồi yên trên ô tô.
Để đợi lực lượng chức năng đến giải quyết.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.